Tối ngày 18 tháng 12 tại Hà Nội, Hội Doanh nhân trẻ Việt Nam và Câu lạc bộ Doanh nhân Sao Đỏ.
Đã tổ chức lễ trao giải thưởng Sao Đỏ 2019 và kỷ niệm 20 năm giải thưởng Sao Đỏ.
Với sự tham dự của hàng nghìn doanh nhân trẻ trên toàn quốc.
Tới dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp.
Cùng dự có Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Và các bộ ban ngành trung ương.
Doanh nghiệp của các doanh nhân trẻ đạt giải năm nay đã tạo ra doanh thu 109.000 tỷ đồng.
Trong đó, doanh nghiệp của 10 doanh nghiệp sao đỏ được vinh danh, doanh thu trên 55.000 tỷ đồng.
Đóng góp vào nộp ngân sách nhà nước trên 2.000 tỷ đồng, giải quyết việc làm cho hàng nghìn người lao động.
Giải thưởng Sao Đỏ năm 2019 đã vinh danh 98 gương mặt doanh nhân trẻ Việt Nam tiêu biểu.
trong đó lựa chọn ra mười doanh nhân xuất sắc
Doanh nhân xuất sắc là những tấm gương tiêu biểu của thế hệ doanh nhân trẻ mới, năng động, sáng tạo.
Và đầy nhiệt huyết, những hình mẫu doanh nhân trẻ trong hội nhập kinh tế quốc tế.
Được trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng và Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ trao giải.